Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định khởi tố bị can đối với Trần Quý Thanh, Trần Uyên Phương, Trần Ngọc Bích.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ Tân Hiệp Phát.
Thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Trần Quý Thanh và Trần Uyên Phương.
Tiến hành điều tra xác minh giải quyết nội dung đơn của một số công dân trên địa bàn tp Hcm và tỉnh Đồng Nai.
Tố cáo ông Trần Quý Thanh cùng các con gái Trần Uyên Phương, Trần Ngọc Bích.
Và một số cá nhân khác đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trốn thuế, cưỡng đoạt tài sản là các dự án bất động sản có giá trị đặc biệt lớn.
Tại tỉnh Đồng Nai và tp hcm từ tháng 11 năm 2020.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định hành vi của Trần Quý Thanh cùng với các con gái.
Đủ yếu tố cấu thành tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành khám xét chỗ ở, nơi làm việc.
Tại 9 địa điểm đối với ba bị can.
Vào tối ngày 10 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ đã thực hiện lệnh khám xét.
Tại tri cục đăng kiểm số 8 có địa chỉ tại số 138 B1 đường Nguyễn Văn Cử.
Phường An Khánh, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Qua công tác nắm tình hình, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố.

đăng kiểm viên của trung tâm đăng kiểm viên của trung tâm đăng kiểm viên của trung tâm đăng kiểm viên
Thường nhận tiền cao hơn định mức của các chủ phương tiện.
Xác định có dấu hiệu của tội phạm, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ ra quyết định khởi tố.
Vụ án hình sự tội nhận hối lộ xảy ra tại Chi cục Đăng kiểm số 8.
Đồng thời ra lệnh khám xét nơi làm việc của đăng kiểm viên.
Vào ngày 10 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân.
Thành phố Cần Thơ tiến hành khám xét nơi làm việc của đăng kiểm viên tại tri cục đăng kiểm số 8.
Để thu thập thêm tài liệu chứng cứ, điều tra hành vi sai phạm và mở rộng vụ án.
Một đường dây đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá với quy mô khoảng 100 tỷ đồng.
Vừa bị Công an tỉnh Bình Định phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an đồng loạt triển khai các mũi trinh sát.
Tập kích tại thành phố Quy Nhơn và huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Bước đầu xác định Đào Xuân Hiền, trú tại phường Gành Ráng, thành phố Quy Nhơn là chủ mưu.
Và cầm đầu đường dây này. Khám xét xe của Đào Xuân Hiền thu giữ thêm nhiều hung khí nguy hiểm.
Tại thời điểm phát hiện quả tang có 7 đối tượng tham gia đánh bạc.
Kết quả điều tra ban đầu cho thấy các đối tượng đã tham gia đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá.
Trên mạng từ ngày 1 tháng 1 đến ngày 9 tháng 4 năm 2023, ước tính số tiền khoảng 100 tỷ đồng.
Công an huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai cho biết vừa triệt phá thành công chuyên án mua bán ma túy liên tỉnh.
Bắt giữ ba đối tượng và thu giữ hơn 400 g heroin cùng với một số tăng vật có liên quan.
Ba đối tượng trong đường dây gồm Hà Thị Ngoan, Lò Văn Vương cùng chú tại huyện Văn Bản, tỉnh Lào Cai.
Bị bắt quả tang về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ hơn 61 gram ma túy.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an bắt giữ thành công Giàng A Sơ, chú tại huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Là đối tượng quan trọng chuyên cung cấp ma túy trong đường dây, thu giữ thêm một bánh heroin có trọng lượng gần 345 gram.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Định phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh.
Và các cục nghiệp vụ Bộ Công an đồng loạt triển khai các mũi trinh sát tập kích tại thành phố Quy Nhơn.
Và huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định triệt phá đường dây đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá với quy mô khoảng trăm tỷ đồng.
Bước đầu xác định Đào Xuân Hiền, trú tại phường Gành Ráng, thành phố Quy Nhơn là chủ mưu và cầm đầu đường dây này.
Hiền sử dụng tài khoản Master OK 3910 có hạn mức khoảng 10 tỷ đồng để tổ chức đánh bạc, đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá, thể thao trên mạng agbóng88.com.
Tại thời điểm phát hiện quả tang có 7 đối tượng tham gia đánh bạc. Kết quả điều tra ban đầu cho thấy các đối tượng đã tham gia đánh bạc.
Bằng hình thức cá độ bóng đá trên mạng trong thời gian từ ngày 1 tháng 1 đến ngày 9 tháng 4 năm 2023, ước tính số tiền khoảng 100 tỷ đồng.
Vụ tài xế tông tử vong nhân viên bảo vệ khu đô thị Vinhome Ocean Park xảy ra vào ngày 28 tháng 3 gây bức xúc dư luận.
Công an huyện Gia Lâm, Hà Nội đã khởi tố bị can, bắt tạm giam Trịnh Bá Trọng, sinh năm 1984, trú tại xã Cổ Bi, huyện Gia Lâm về tội giết người.
Chiều ngày 28 tháng 3, Trịnh Bá Trọng, tài xế taxi, khi điều khiển xe ô tô đỗ tại ngã tư đường khu đô thị Vinhome Ocean Park, thị trấn Trâu Quỳ, huyện Gia Lâm.
Thì bị nhân viên bảo vệ khu đô thị cùng một số nhân viên bảo vệ khác khóa bánh xe vì đỗ sai quy định.
Tổ bảo vệ yêu cầu Trọng viết cam kết không tiếp tục đỗ xe trái quy định, song tài xế này không thực hiện yêu cầu mà lên ô tô nổ máy phóng đi.
Lúc này nhân viên bảo vệ sử dụng xe máy đuổi theo tài xế Trọng, yêu cầu dừng lại xử lý theo quy định.
Trong lúc bỏ đi, Trọng tông vào đuôi xe máy khiến nạn nhân tử vong.
Đang trên đường chuẩn bị tiêu thụ gần 1.000 viên ma túy tổng hợp, đối tượng.
Hà Thị Thanh sinh năm 1987, trú tại xã Mường Nọc, huyện Quế Phong, đã bị công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An phát hiện bắt giữ.
Trước đó tại xã Diễn Hồng, huyện Diễn Châu, công an huyện Yên Thành chủ trì phối hợp công an xã Diễn Hồng phá chuyên án bắt giữ đối tượng Thanh.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 995 viên ma túy tổng hợp.
Cơ quan công an xác định Thanh là đối tượng cầm đầu, thường xuyên mua ma túy tại các huyện biên giới.
Rồi bán cho các đối tượng trên địa bàn huyện Yên Thành và các huyện lân cận.
Tại cơ quan công an, Hà Thị Thanh đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình. Hiện chuyên án đang được tiến hành điều tra, mở rộng.
Đột nhập vào xà lan của người dân trộm nhiều tài sản với tổng giá trị khoảng 100 triệu đồng.
Đối tượng Amach vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang khởi tố và bắt tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào đêm ngày 26 tháng 3, Amec đã đột nhập bà Trần Thị Thanh Thùy lấy trộm nhiều tài sản có giá trị gồm.
Một điện thoại di động nhãn hiệu iPhone 13 Pro Max, 9 chỉ vàng 24 gram và 15 triệu đồng. Tổng giá trị tài sản khoảng 100 triệu đồng.
Sau khi lấy trộm được tài sản Amach đem về nhà cất giấu, đến sáng ngày 27 tháng 3, phát hiện bị mất tài sản nên bà Thùy đã trình báo cơ quan công an.
bằng các biện pháp nghiệp vụ lực lượng công an xác định amec là đối tượng
Amach là đối tượng gây ra vụ trộm trên.
Với tội danh chiếm giữ tài sản trái phép, 4 bị cáo vừa bị Tòa án Nhân dân tp Hải Phòng đưa ra xét xử.
Theo cáo trạng vào tháng 9 năm 2022, chị Đào Thị Hồng có chuyển nhầm 500 triệu đồng qua dịch vụ Internet Banking cho Phạm Văn Mạnh.
Mạnh mặc dù biết là chuyển nhầm tiền nhưng vẫn bàn bạc phân tán và chiếm đoạt số tiền trên bằng cách chuyển qua tài khoản của các đối tượng.
Vương Hoàng Trung và Nguyễn Hồng Phong, Nguyễn Thị Hương.
Sau khi nhận được tiền, các đối tượng đã rút ra tiêu xài và trả nợ cho Mạnh.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Phạm Văn Mạnh 24 tháng tù giam, Vương Hoàng Trung 21 tháng tù giam.
Các đối tượng Hương và Phong được hưởng án treo về tội chiếm giữ trái phép tài sản.
Hàng chục phương tiện xe mô tô có biểu hiện tụ tập chuẩn bị đua xe trái phép vừa bị lực lượng thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Dương xử lý.
Vào chiều ngày 9 tháng 4.
Một nhóm đối tượng thanh thiếu niên với khoảng 50 đến 60 phương tiện chạy xe mô tô tụ tập thành đoàn tốc độ cao có biểu hiện chuẩn bị đua xe trái phép.
Khi phát hiện có lực lượng chức năng, nhóm đối tượng đã nhanh chóng tăng ga bỏ chạy.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tổ chức bao vây và tạm giữ hàng chục phương tiện đưa về trụ sở công an để làm việc.
Vào khoảng 9 giờ 50 phút sáng ngày hôm nay theo giờ địa phương.
Lễ đón chính thức Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam thăm chính thức Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào đã diễn ra trọng thể tại Phủ Chủ tịch nước Lào, thủ đô Viêng Chăn.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Lào Thonglun Sỉ Sulit chủ trì lễ đón.
Chuyến thăm chính thức của Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng nhằm khẳng định Đảng và Nhà nước Việt Nam luôn trước sau như một.
Coi trọng và dành ưu tiên cao nhất cho việc củng cố và vun đắp mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa hai nước.
Ngay sau khi kết thúc lễ đón chính thức, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng cùng Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Lào Thông Lun Sĩ Xu Lít dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao hai nước tiến hành hội đàm. Hai nhà lãnh đạo tái khẳng định.
chủ tịch nước võ văn thưởng cùng tổng bí thư chủ tịch nước lào thong lun sĩ su lít dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao hai nước